Thưa quý vị, diễn biến mới nhất về vụ việc ba cháu gái đi xuống khu vực lòng hồ nhà máy thủy điện Cần Đơn.
thuộc địa bàn thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước chơi, bị đuối nước và mất tích.
Đến 15 giờ chiều nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân cuối cùng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h ngày 17 tháng 3, người dân nhìn thấy có ba cháu gái sinh năm 2008 và 2000.
Điều khiển hai xe mô tô chở nhau đi vào khu vực lòng hồ nhà máy thủy điện Cần Đơn, phía cửa xả nước.
Thời điểm này nước hồ cạn đến đáy nên các cháu đi xuống tận đáy lòng hồ chơi.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, nhà máy thủy điện Cần Đơn mở cửa xả nước ra hồ.
Sau đó người dân không nhìn thấy các cháu đâu nữa nên đã báo tin cho công an thị trấn.
Do mực nước sâu, mặt hồ rộng và đêm tối nên việc tìm kiếm các cháu gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 23 h 10 phút cùng ngày mới tìm được một thi thể và đến 0 h 30 phút ngày 18 tháng 3 thì tìm vớt được thi thể thứ hai.
Sau thời gian tích cực tìm kiếm, đến thời điểm này.
Lực lượng công an cùng các lực lượng chức năng khác và người dân địa phương đã tìm thấy nạn nhân còn lại.
Cũng trong sáng nay, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bù Đốp đã đến gia đình hai nạn nhân tìm thấy thi thể trước.
Thăm hỏi, động viên và trao hỗ trợ ban đầu mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Đám cháy lớn xảy ra tại căn hộ ở cư xá Vĩnh Hội, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh khiến nhiều người hốt hoảng bỏ chạy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải phong tỏa một số đoạn đường để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ khẩn trương dập lửa.
Vụ việc xảy ra vào lúc 10 giờ 30 phút, ngọn lửa bùng lên dữ dội tại căn hộ nằm ở tầng 2.
khu cư xá Vĩnh Hội, phường 6, quận 4, tp Hồ Chí Minh.
Kèm với khói đen bốc nghi ngút. Cư dân huy động nhiều bình chữa cháy mini để hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành.
Trung tâm Chỉ huy 114 đã huy động nhiều xe chữa cháy cùng nhiều chiến sĩ có mặt tại hiện trường để phối hợp dập lửa.
Khu vực xảy ra cháy nằm liền kề hai trung cư cao tầng, trường tiểu học và khu dân cư.
Khói tỏa ra nghi ngút khiến cho người dân xung quanh hoảng sợ.
Để bảo đảm an toàn trong quá trình chữa cháy, lực lượng cảnh sát giao thông, dân phòng đã phải chốt chặn các tuyến đường vào khu cư xá Vĩnh Hội.
Đến 11 h 30 phút, đám cháy được khống chế, không có thiệt hại về người nhưng làm nhiều tài sản bị hư hại nặng.
Lực lượng chức năng vừa giải cứu thành công một công dân.
Ở huyện Mường La, tỉnh Sơn La bị bán sang nước ngoài về đoàn tụ với gia đình sau 10 tháng bị lừa bán.
Vào giữa tháng 2 năm 2024, Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La tiếp nhận đơn đề nghị hỗ trợ giải cứu nạn nhân nữ sinh năm 2003. Xong cho vào ao.
Trú tại huyện Mường La, nghi bị lừa bán sang nước ngoài.
Trước đó thì nạn nhân có xin gia đình đi làm công nhân tại khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Tuy nhiên chưa được một tháng thì gia đình mất liên lạc.
Đến giữa tháng 8 năm 2023, nạn nhân có liên lạc về với gia đình, nói là đang ở Myanmar làm việc cho một công ty giải trí trực tuyến, thường xuyên bị đánh đập, bỏ đói và giam giữ.
Đến tháng 12 năm 2023, lại liên lạc được với gia đình, thông báo là đã bị bán cho một công ty giải trí khác tại tỉnh Bò Kẹo của Lào, thường xuyên bị trích điện, đánh đập, bỏ đói.
Phía công ty này yêu cầu gia đình chuyển cho bọn chúng 200 triệu đồng thì mới được thả về.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã hướng dẫn nạn nhân trốn thoát khỏi nơi làm việc vào ngày 2 tháng 3 năm 2024 và đón nạn nhân đưa về trụ sở công an tỉnh Bò Kẹo.
Ngày 16 tháng 3, nạn nhân đã được về với gia đình an toàn sau 10 tháng bị lừa bán sang nước ngoài.
Tại tỉnh Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản sau khi gây tai nạn giao thông và liên tục khai man lý lịch.
Trước đó vào ngày 24 tháng 2, anh Dương Quang Thơm.
Tuổi, trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, điều khiển xe máy lưu thông trên đường Hồ Chí Minh, đoạn gần chợ Đoàn Kết, xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì xảy ra va chạm giao thông với xe máy do một đối tượng điều khiển, hậu quả làm đèn chiếu sáng của xe anh Thơm bị vỡ.
Đối tượng đã đổi xe và nói mang xe của anh Thơm ra hãng tìm phụ tùng để thay, tuy nhiên điều khiển xe tẩu thoát.
Ban đầu tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Đào Thành Phương, 67 tuổi, trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra tiến hành xác minh nhưng không đúng.
Tiếp tục sau đó, đối tượng lại khai tên là Lê Đăng Phụng, 67 tuổi, trú tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Cơ quan điều tra tiếp tục xác minh thế nhưng vẫn không đúng.
Và hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tổ chức xác minh và thông báo đến các cơ quan chức năng.
Nếu biết rõ nhân thân lai lịch của đối tượng này thì sớm thông tin đến công an thành phố Buôn Ma Thuột để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, hoạt động thiện nguyện đã và đang trở thành một phong trào có sức lan tỏa sâu rộng trong toàn xã hội.
Thu hút sự tham gia tích cực, ủng hộ của nhiều tổ chức cá nhân nhằm kịp thời hỗ trợ, sẻ chia, giúp đỡ với những hoàn cảnh khó khăn.
Tuy nhiên, một số đối tượng xấu đã lợi dụng lòng thương cảm, tấm lòng nhân ái thiện nguyện của nhiều tổ chức cá nhân.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, phản ánh tại tỉnh Đắk Nông.
Tháng 8 năm 2023, Công an huyện Cư Rút tỉnh Đắk Nông phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đăng Nông đấu tranh triệt phá một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức kêu gọi tiền từ thiện trên không gian mạng.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Ngô Trường Thịnh, sinh năm 1993.
Trú tại quận Tân Phú, tp Hcm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2020 đến tháng 8 năm 2023, Ngô Trường Thịnh lập nhiều tài khoản Facebook đăng bài viết và hình ảnh.
Nhằm kêu gọi tiền ủng hộ các trường hợp tử vong, già yếu neo đơn, bệnh hiểm nghèo và kêu gọi xây dựng chùa.
Qua đó đã lừa đảo chiếm đoạt trên 3,6 tỷ đồng của hơn 3.000 người dân ở các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Em đã sử dụng hình ảnh.
Em đã thu thập những hình ảnh của một số nhà chùa và một số hình ảnh của những hoàn cảnh ốm đau bệnh tật.
Để sử dụng những hình ảnh đó để đăng lên các trang và nhóm, nhiều trang nhóm ở trên Facebook để kêu gọi và kêu gọi ủng hộ.
Và em kèm vào bài viết và là số tài khoản của em và sử dụng và có những mạnh thường quân gửi tiền vào số tài khoản đó.
Và em đã sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Trước đó, tháng.
Sáu năm 2023, Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh đấu tranh triệt phá một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức kêu gọi tiền từ thiện trên không gian mạng.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Hoàng Công Trường.
Sinh năm 1986, trú tại quận Gò Vấp, tp Hcm, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
trước đó tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba công an thành phố giang nghĩa tỉnh đắk nông phối hợp với phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao
Đăng lên mạng xã hội Facebook kèm theo bài viết với những câu chuyện bịa đặt về hoàn cảnh hết sức đáng thương.
Rồi kêu gọi từ thiện, chuyển tiền vào tài khoản cá nhân với tên giả.
Từ đầu năm 2021 đến ngày 16 tháng 3 năm 2023, Trương đã lừa đảo và chiếm đoạt gần 6.000 người có tấm lòng hảo tâm.
Ở nhiều tỉnh thành phố trên địa bàn cả nước với số tiền trên 5,6 tỷ đồng.
Đề nghị bà con thường xuyên vào cái fanpage của Phòng An ninh mạng phòng chống tội phạm công nghệ cao và trang cổng tin điện tử chuyên mục an ninh trật tự của Công an tỉnh để kịp thời nắm.
Các phương thức thủ đoạn lừa đảo phổ biến hiện nay của các đối tượng lừa đảo.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, thận trọng tìm hiểu, xác minh, kiểm chứng kỹ thông tin.
Nhất là cần liên hệ với chính quyền địa phương, với bệnh viện hoặc các tổ chức đoàn thể liên quan.
Trường hợp nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cần báo ngay cho cơ quan chức năng để có biện pháp ngăn chặn, xử lý kịp thời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 12 bị can về hành vi đánh bạc.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các bị can để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trước đó vào trưa ngày 29 tháng 2, trong lúc các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại một bãi đất trống thuộc ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hành, huyện Châu Thành.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng Công an huyện Châu Thành bất ngờ ập vào bắt quả tang 16 đối tượng liên quan.
Thu giữ tại hiện trường 5 triệu 300 nghìn đồng trên chiếu bạc, 18 triệu đồng trên người các đối tượng.
Cùng nhiều dụng cụ đánh bạc và các tăng vật có liên quan khác.
Đối tượng Phạm Công Đạt trú tại thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi là đồng phạm trong vụ giết người.
Và làm nhục nhân viên nữ đang bị truy nã đã đến cơ quan cảnh sát điều tra đầu thú.
Trước đó vào năm 2021, từ cầu cứu của gia đình các nạn nhân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã kiểm tra quán karaoke Hoàng Gia ở xã Nghĩa Hưng, huyện Tư Nghĩa do đối tượng Phạm Văn Tiên làm chủ và Phạm Công Đạt làm quản lý.
Tại đây, cơ quan công an đã phát hiện giải cứu 8 nhân viên nữ nhốt trong phòng, nhiều nữ nhân viên bị thương tích.
Tiên và đồng bọn thường xuyên tra tấn nữ nhân viên bằng cách là dùng điện chích vào người.
Sau khi gây án, Tiên và Đạt đã bỏ trốn và bị truy nã toàn quốc.
Vừa qua, sau khi đối tượng Tiên bị bắt khi đang trốn tại thành phố Hồ Chí Minh, biết không thể trốn thoát, đối tượng Đạt cũng đã ra đầu thú.
Bị lực lượng chức năng kiểm tra khi có dấu hiệu phạm pháp trong đêm khuya.
Hai đối tượng là Phạm Văn Dũng và Võ Đức Mười đã manh động dùng hung khí tấn công tổ công tác hòng tẩu thoát.
Cả hai đã bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi chống người.
Theo hồ sơ ban đầu, do nghiện ma túy nên đêm khuya ngày 15 tháng 3.
Dũng và Mười đã chở nhau đi trộm cắp tài sản bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Gặp tổ công tác, cả hai đã tăng ga bỏ chạy được khoảng 5 km thì bị bắt.
Lợi dụng đêm tối, Dũng đã rút dao thủ sẵn trong người tấn công chống trả thành viên của tổ công tác.
Khiến anh Nguyễn Minh Hiến, bảo vệ dân phố bị thương.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế bắt được đối tượng Dũng.
Tiếp tục truy đuổi, tổ công tác đã bắt giữ được Võ Đức Mười lúc rạng sáng ngày hôm qua.
Khi đang lẩn trốn tại xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng.
Công an phường Phước Bình đã bàn giao hai đối tượng cùng với vật chứng.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phước Long tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Ngày mai 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ đưa ra xét xử phúc thẩm lại.
Đối với bị cáo Trần Thị Hiền.
Của nữ sinh giao gà ở Điện Biên bị sát hại vào dịp Tết năm 2019 và Vi Thị Thu về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ở phiên sơ thẩm diễn ra vào tháng 11 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt.
Bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù, Vi Thị Thu tù chung thân cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau đó hai bị cáo này có đơn kháng cáo kêu an.
Theo bản án sơ thẩm, do Trần Thị Hiền mua ma túy còn thiếu nợ của Bùi Văn Công.
Lương Văn Hùng đòi nhiều lần không được nên các đối tượng này đã nghĩ ra cách bắt cóc con gái của Trần Thị Hiền.
Để tạo sức ép, quá trình giam giữ bắt cóc, các đối tượng đã nhiều lần hãm hiếp nạn nhân trẻ và sau đó sát hại.
Vụ án đã từng gây rúng động dư luận trong dịp Tết năm 2000.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội thông báo nữ tài xế trong vụ va chạm trên phố Trần Cung.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội ngày 5 tháng.
Ba gây ồn ào dư luận đã nộp số tiền phạt là 11 triệu đồng cho hành vi điều khiển phương tiện không quan sát gây tai nạn.
Trước đó thì chị này cũng đã bị xử phạt 35 triệu đồng về hành vi điều khiển xe ô tô mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Như vậy là tổng số tiền phạt nữ tài xế này đã phải nộp cho hai hành vi vi phạm là nồng độ cồn.
Và điều khiển phương tiện không quan sát gây tai nạn là 46 triệu đồng.
Tính đến chiều ngày 17 tháng 3 đã có 360 ca nghi ngộ độc do ăn ở quán cơm gà đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Trong đó 164 ca đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Các nạn nhân được điều trị đúng phác đồ cấp cứu, giải độc của các cơ sở y tế.
Và tính đến nay thì tình hình sức khỏe của các nạn nhân đã ổn định.
Đối với sản phụ nghi ngộ độc có dấu hiệu chuyển biến nặng trước đó.
Đến ngày 17 tháng 3 đã tỉnh, tiếp xúc tốt, mạch rõ, giảm sốt, không đau bụng.
Trước đó thì hàng loạt người nhập viện do đau bụng, nôn ói, nghi do ăn phải thức ăn nhiễm khuẩn từ quán cơm gà này.
Lực lượng chức năng đã đình chỉ hoạt động quán ăn, lấy mẫu thực phẩm đem đi xét nghiệm.
Kết quả cho thấy 7 người dương tính với khuẩn Salmonella.
Các đơn vị y tế đang theo dõi sát sao, tiếp tục công tác thu dung điều trị.
Sở Y tế Khánh Hòa đã chỉ đạo các đơn vị liên quan tiếp tục điều tra dịch tễ.
Truy xuất nguyên nhân vụ ngộ độc, cắt nguồn lây, tăng cường truyền thông giáo dục người dân ăn uống hợp vệ sinh trong mùa nắng nóng.
Ra soát kiểm tra các thực phẩm nguội, đồ ăn chế biến sẵn, đồ ăn nhanh.